Mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến sai phạm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Xảy ra tại trung tâm y tế xã Đông Triều, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Văn Thành, nguyên bí thư thị ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Và Nguyễn Văn Bình, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.